Hôm nay, học sinh lớp 12 trên cả nước có thể thử đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông trực tuyến.
Trên hệ thống quản lý thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Theo kế hoạch, hôm nay 24 tháng 4, hệ thống quản lý thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tại địa chỉ https://thisinh.thitrunghocphotongquocgia.edu.vn sẽ mở.
Học sinh được thử đăng ký thi tốt nghiệp trung học phổ thông từ ngày 24 đến ngày 28 tháng 4 trên hệ thống.
Học sinh lưu ý khoảng thời gian này để tập dược đăng ký dự thi.
Việc đăng ký thử thi tốt nghiệp trung học phổ thông nhằm giúp học sinh lớp 12 làm quen.
Với quy trình đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024, hạn chế tối đa sai sót, nhầm lẫn.
Năm nay tất cả học sinh lớp 12 đều phải đăng ký thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Theo hình thức trực tuyến thông qua hệ thống quản lý thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Vì vậy, việc tập dượt thử đăng ký dự thi trên hệ thống rất quan trọng.
Giúp các em làm quen với quy trình đăng ký, đồng thời chủ động chuẩn bị đầy đủ dữ liệu cá nhân.
Trước khi đăng ký chính thức.
Kết thúc thời gian đăng ký dự thi thử, học sinh chính thức đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm 2024 từ ngày 2 tháng 5 đến 17 h ngày mười tháng 5.
kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay sẽ diễn ra trong hai ngày hai mươi bảy và hai mươi tám tháng sáu